Thưa quý vị, kể từ 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 8, tuyến Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội đã chính thức thí điểm phân làn phương tiện bằng dải phân cách cứng.
Dự kiến đợt thí điểm này thì sẽ kéo dài trong vòng một tháng, từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Sau đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội sẽ có đánh giá để lên phương án tổ chức giao thông tiếp theo.
Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm thì nhiều người dân tỏ ra khá bất ngờ và không ít tai nạn đã xảy ra.
Đoạn đường thí điểm phân làn dài khoảng hơn 2 km từ hầm chui Thanh Xuân đến ngã tư Sở.
Theo phương án phân làn, hai làn xe sát vỉa hè đường Nguyễn Trãi sẽ dành cho xe máy, xe thô sơ và xe buýt.
Bốn làn sát giải phân cách giữa dành cho ô tô.
Việc phân làn được thực hiện bằng giải phân cách cứng như mũi tên phản quang, trụ chống va sô, hàng rào di động kết hợp hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Do ngày đầu áp dụng thí điểm phân làn ô tô xe máy vào ngày nghỉ cuối tuần nên mật độ giao thông thấp, không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên thực tế, việc phân loại phương tiện rất khó khả thi dù đã có sự điều tiết của cơ quan chức năng.
Tôi vẫn thấy là các phương tiện vẫn đường ai nấy đi và chỉ đi đúng đường khi hầu như chỉ đi đúng đường khi mà có dải phân cách. Còn khi mà hết dải phân cách rồi thì các phương tiện lại chập vào nhau đi lại thành một đường. Và tôi nghĩ rằng là cái này thì thực ra nếu như mà quyết liệt làm thì chắc chắn là chúng ta sẽ thực hiện được, nhưng mà thực hiện được hay không thì vẫn là ý thức của các phương tiện tham gia giao thông.
Cái việc mà chấp hành của nhân dân, của những người đi lại là chưa được tuân thủ lắm.
Có người đi bên sang bên này, sang bên kia có nghĩa là chưa quen với nề nếp.
Xe máy với ô tô là giữa xe máy với ô tô là họ đi vẫn chưa đúng làn.
Có người vẫn ô tô thì đi bên đây nhưng mà xe máy lại tạt sang bên kia, có nghĩa là chưa được đúng lắm.
Có thể hiểu phần nào cho người dân.
Bởi giải phân cách cứng này còn khá mới mẻ với nhiều người.
Thậm chí, việc xuất hiện đột ngột còn khiến không ít phương tiện gặp tai nạn dù đã có cơ quan chức năng hướng dẫn điều tiết.
Luồng giao thông và những người tham gia giao thông không được biết trước cái phân làn và không có biển hướng dẫn phân làn ngay từ đầu đường.
Từ cái đầu đường đó sau một thời gian sẽ nảy sinh.
Đấy, tai nạn.
Vì tại sao tai nạn này vừa xảy ra luôn?
Là vì cái dải phân cách vừa mới dựng lên không được có biển cứng cao để cảnh báo luôn.
Đây là dải phân cách cứng.
Mà đây chỉ là một cái trục phân cách cứng thôi.
Tức là một dải phân cách cứng nhưng không có biển cao để đưa lên.
Người ta không phát hiện được rằng cái biển này đang chỉ ở dưới chân biển là có dải phân cách cứng.
Mới chỉ ngày đầu tiên và mới chỉ là ngày cuối tuần thưa phương tiện.
Nhưng những bất cập đã nảy sinh không ít sau khi áp dụng thí điểm giải pháp tổ chức giao thông này.
Theo dự báo thì thứ hai đầu tuần tới, khi lưu lượng giao thông ở tuyến này trở lại như ngày thường.
Áp lực tăng lên rất lớn, chúng ta sẽ kiểm chứng được phần nào tính hiệu quả và khả thi của phương án tổ chức giao thông mới trên tuyến này.